Liên minh châu Âu đã đạt đến giới hạn khả năng trong áp đặt các biện pháp trừng phạt tài chính đối với Nga.
Đây là nhận định của ông Josep Borrell, quan chức phụ trách đối ngoại của EU.
Khi bình luận về tình hình chiến sự đang xảy ra tại Ukraine mới đây.
Theo ông Borrell, kể từ khi Moscow triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine,
Phương Tây đã áp đặt một loạt các biện pháp trừng phạt nhằm vào các cá nhân và thực thể Nga.
Trên mọi lĩnh vực, từ kinh tế, văn hóa đến truyền thông của nước này.
Ông Borrell cũng nhấn mạnh rằng khối này phải tránh xung đột với Nga.
Vì nếu không, điều này sẽ tạo ra chiến tranh thế giới thứ ba.
Vị quan chức này cũng nhận định những biện pháp trừng phạt mà EU đang áp đặt đối với Moscow khá cứng rắn.
Và chúng đã khiến đồng rúp của Nga giảm mạnh khoảng 40%.
Điện Kremlin đã lên án các lệnh trừng phạt này và gọi đây là cuộc chiến kinh tế chưa từng có.
Do phương Tây tiến hành nhằm vào Nga.